Sáng ngày 25 tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển tổ chức hội nghị tổng kết công tác cảnh sát biển năm 2019, triển khai nhiệm vụ năm 2020.
Năm 2019, toàn lực lượng cảnh sát biển đã chủ động, quyết liệt triển khai toàn diện, có hiệu quả nhiệm vụ trên các mặt công tác.
Trong đó đã tập trung chỉ đạo làm tốt công tác nắm, xử lý kịp thời, linh hoạt, đúng chủ trương, chính sách, pháp luật Việt Nam và quốc tế.
Các tình huống trên biển, bảo đảm tốt công tác trực sẵn sàng chiến đấu, triển khai quyết liệt công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật trên biển, tích cực thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn.
Trong năm đã xử lý 3.501 tàu nước ngoài vi phạm vùng biển Việt Nam, phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn, xử lý 488 vụ.
Đối tượng có hành vi phạm tội, vi phạm pháp luật trên biển, thu giữ nhiều tang vật, hàng hóa, đã xử phạt vi phạm hành chính gần 200 tỷ đồng.
Năm 2020, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển sẽ tiếp tục thực hiện quyết liệt, đồng bộ các giải pháp để xây dựng Cảnh sát biển Việt Nam ngày càng chính quy, hiện đại, trong sạch, vững mạnh và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.